Huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ tổ chức khánh thành cây cầu Ông Hiệp Hiền tại ấp Nhơn Bình, xã Nhơn Ái, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Cây cầu này được cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại thành phố Cần Thơ vận động các mạnh thường quân tài trợ.
Cây cầu được khởi công xây dựng vào ngày 19 tháng 5 vừa qua, nhân dịp sinh nhật lần thứ 130 của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cây cầu này được thiết kế bằng bê tông cốt thép dài 25 m, ngang 1,6 m với tổng vốn đầu tư trên 130 triệu đồng.
Cầu do cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại Cần Thơ vận động các mạnh thường quân trên địa bàn thành phố ủng hộ.
Cầu Ông Hiệp Hiền hoàn thành đưa vào sử dụng mang lại ý nghĩa rất lớn về sự gắn kết của cơ quan thường trực báo Nhân dân tại Cần Thơ với địa phương.
Trong việc phát triển kinh tế xã hội, nhất là giúp đỡ bà con nghèo vùng sâu vùng xa đi lại thuận tiện hơn.